Tại thành phố Buôn Ma Thuột, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tổ chức Trung ương dự lễ meeting kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk.
Tháng 11 năm 1940, 23 tháng 11 năm 2000.
Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk hiện có 20 đảng bộ trực thuộc tỉnh ủy, trên 783 tổ chức cơ sở đảng.
Với hơn 80.800 đảng viên.
Kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk là dịp để các dân tộc anh em tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục phát huy truyền thống 80 năm lịch sử vẻ vang, kế thừa bản lĩnh, trí tuệ và tinh thần đấu tranh anh hùng.
Bất khuất của các thế hệ đi trước để phấn đấu xây dựng quê hương Đắk Lắk ngày càng giàu đẹp, văn minh, bản sắc.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ niềm vui và chúc mừng những thành quả mà Đảng bộ.
Quân và nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắc đã đạt được trong 80 năm qua.
Đồng thời mong muốn Đắk Lắk tiếp tục phát huy sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc.
Từng bước xây dựng tỉnh Đắk Lắk giàu đẹp, văn minh, bản sắc.
Xứng đáng là trung tâm vùng Tây Nguyên trên tất cả các lĩnh vực.
Như kỳ vọng được đặt ra tại nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk lần thứ 17, nhiệm kỳ